Theo thông lệ, vào dịp cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm cướp giật tài sản nói riêng có tính chất manh động và liều lĩnh hơn.
Các đối tượng không chỉ lợi dụng đường vắng trời tối mà còn sử dụng hung khí để đe dọa, uy hiếp nạn nhân rồi cướp tài sản.
Mới đây, một vụ án đấu tranh với tội phạm cướp giật tài sản đã được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Trần Hoàng Thiện sinh năm 2001 và Hồ Phương Hùng sinh năm 1992.
Cả hai cùng trú tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, vừa bị bắt giữ sau khi gây ra vụ cướp tài sản tại phường Thống Nhất.
Tối ngày 17 tháng 1, cả hai đối tượng đã thủ sẵn dao và gậy sắt ba khúc đến khu vực công viên khu dân cư tại khu phố 2 phường Thống Nhất.
Gặp đôi nam nữ ngồi tâm sự.
Hai đối tượng áp sát, dùng dao và gậy ba khúc dí vào cổ hai nạn nhân, cướp đi một điện thoại iPhone 6 và hai ví tiền của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Đến tối ngày 20 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được hai đối tượng và thu giữ tang vật có liên quan.
Tôi thấy cặp tình nhân đang ngồi thì tôi vô tôi ngồi chơi rồi tôi canh.
Tôi ra khoảng tới 1 giờ, thì tầm giờ đó đó mà không nhớ là khoảng bao nhiêu giờ.
Ngày 17 á, thì vắng người thì tôi mới có hành vi là kề dao cướp tài sản.
Tôi quăng dao xuống hồ rồi tôi chạy về.
Đây là vụ cướp tài sản không lớn, nhưng hành vi của các đối tượng cực kỳ manh động và nguy hiểm khi dùng vũ khí và vũ lực để khống chế nạn nhân cướp tài sản.
Cụ thể, trong vụ cướp này, quá trình giằng co, hai đối tượng đã gây thương tích cho nạn nhân là anh Hà Minh Phước ở phần mặt, phải khâu vết thương nhiều mũi.
Trong cái khoảng thời gian gần Tết như thế này thì tội phạm trộm, cướp, cướp giật thường xuyên diễn ra.
Bà con đi khuya hay là gì đó thì hạn chế mang nữ trang nhiều ở trong người.
Cái thứ hai nữa là trộm thì nó là sẽ tạo, đừng có tạo sơ hở cho trộm.
Bởi vì trộm nó phải lợi dụng những cái sơ hở của bà con.
Nó trộm. Thành ra nâng cao hơn nữa cái công tác là quản lý tài sản của mình, quản lý tài sản của mình.
Và những cái đi mà dây chuyền hay vàng bạc nhiều quá.
Hạn chế đi vào những đường đêm khuya, vắng vẻ.
Việc truy bắt nhanh hai đối tượng cướp tài sản hết sức manh động nói trên.
Tiếp tục thể hiện tinh thần quyết liệt tấn công chấn áp tội phạm của lực lượng công an thành phố Biên Hòa.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự để người dân vui xuân đón Tết an toàn.